Chào quý vị và các bạn, mời quý vị tiếp tục theo dõi những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ cháy tại công ty Wong Lung Meco ở khu công nghiệp Trà Nóc, Cần Thơ.
Đại tá Trần Ngọc Hạnh, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ cho biết là nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện.
Đến chiều ngày 27 tháng 3, các cơ quan chức năng đã thực hiện công tác khám nghiệm hiện trường và phát hiện hệ thống điện bị cháy đầu tiên.
Sau đó đã lan sang các hàng hóa khác. Đến sáng ngày hôm nay, các cơ quan chức năng vẫn tiếp tục khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Đưa hàng hóa còn lại ra bên ngoài. Về thông tin việc chữa cháy không hiệu quả, theo Đại tá Trần Ngọc Hạnh.
Do nhà máy xây dựng khép kín như tổ ong nên khi xảy ra cháy, nguyên liệu ở giữa bị cháy trước, sau đó lan ra ngoài.
Lực lượng chữa cháy chỉ phun nước ở bên ngoài nên không khống chế được đám cháy.
Mặt khác, kho chứa hàng nằm chung với phòng làm việc ở tầng 4 và tầng 5.
Các lực lượng chức năng chỉ dùng nước và hóa chất để chữa cháy mà không thể tiếp cận được đám cháy.
Ngoài ra, nguyên liệu cháy là lông vũ nên khi tiến hành phun xịt, lửa dù tắt ở bên trên nhưng bên dưới vẫn cháy.
Đây cũng là lý do đám cháy bùng phát trở lại nhiều lần.
Đại tá Trần Ngọc Hạnh cũng cho biết, một số phương tiện thông tin đại chúng đã thông tin là do thiếu nước nên không khống chế được đám cháy.
Đây là thông tin không đúng, thực tế là do không đưa được xe chữa cháy vào tiếp cận đám cháy.
Ngoài ra, một số trang mạng đã thông tin xuyên tạc về vụ cháy, về công tác chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Các thông tin trên đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay trên quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Quảng Bình, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra một vụ tai nạn.
Khiến chiếc xe khách giường nằm bị thiêu rụi hoàn toàn, xe đậu kéo bị cháy phần đầu.
Tại hiện trường, chiếc xe khách giường nằm 2 tầng mang biển kiểm soát 36B 01423 chạy theo hướng Thanh Hóa Hà Nội.
Đâm trực diện vào xe đầu kéo container mang biển kiểm soát 34R 11008 chạy ngược chiều.
Rồi tiếp tục đâm vào nhà dân khiến hai chiếc xe bốc cháy dữ dội.
Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa.
Đã xuất 4 xe.
Chữa cháy cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ kịp thời có mặt tại hiện trường.
Triển khai lực lượng phương tiện tổ chức chữa cháy, chống cháy lan vào các nhà dân bên cạnh.
Sau hơn một giờ chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vào thời điểm xảy ra cháy, trên xe có khoảng 30 người, rất may mọi người đã kịp thoát ra ngoài.
Tài xế xe container và một số hành khách trên xe bị thương đã được người dân địa phương đưa đi cấp cứu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Sau khi tiếp nhận clip ghi lại hình ảnh một nhóm thanh niên lái xe máy đánh võng trên quốc lộ 1A.
Vào ngày 16 tháng 3, trên mạng xã hội Facebook, đội cảnh sát giao thông công an huyện Diễn Châu.
Tỉnh Nghệ An đã tiến hành điều tra truy xét và cho biết đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Hơn 40 triệu đồng đối với nhóm thanh niên này.
Các trường hợp bị xử phạt bao gồm các lỗi như điều khiển xe lạng lách, đánh võng.
Dùng chân điều khiển xe máy, điều khiển xe khi không có giấy phép lái xe.
Không đội mũ bảo hiểm.
Trong đó trường hợp bị xử phạt cao nhất là Nguyễn Văn Chí sinh năm 1995.
Chú xã Diễn Kỷ, Diễn Châu là người điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 37.
Mức phạt lên đến hơn 14 triệu đồng.
Trước đó, một đoạn clip ghi lại cảnh đoàn xe máy đang tham gia một đám cưới di chuyển trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua huyện Diễn Châu, Nghệ An vào ngày 16 tháng 3 được đăng tải trên mạng xã hội.
Điều khiển phương tiện là các thanh niên không đội mũ bảo hiểm, chở ba.
Dàn hàng trên đường và liên tục đánh võng.
Thậm chí có trường hợp còn điều khiển xe máy bằng chân, lạng lách trước đầu ô tô, cản trở giao thông.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Diễn Châu đã xác minh và triệu tập nhóm thanh niên này.
Lên cơ quan công an để xử lý vụ việc.
Đã bị chìm ngoài khơi Vũng Tàu do va chạm với một tàu khác.
Ngoài hai thuyền viên được cứu.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn hiện vẫn đang tìm kiếm 9 thuyền viên còn mất tích.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Cơ quan này nhận được tín hiệu báo nạn của tàu Hải Thành 26 BLC trên vùng biển cách Vũng Tàu khoảng 44 hải lý về phía đông.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn khu vực 3 đã huy động tàu Petrolimex 14.
Đang hoạt động gần vị trí tàu bị nạn đến hiện trường để tìm kiếm hỗ trợ.
Đồng thời trung tâm cũng phát thông báo cứu nạn khẩn cấp và điều cả hai tàu SAR ra hiện trường để tổ chức tìm kiếm.
Đến 6 giờ 30 phút, tàu Petrolimex 14 đã phát hiện hai phao bè đang trôi giạt trên biển và sau đó tiếp cận vớt được hai thuyền viên.
Xác định là của tàu Hải Thành 26 BLC ở trên một bè, còn một bè không có người.
Hiện các tàu vẫn đang tiếp tục tìm kiếm 9 thuyền viên còn mất tích.
thưa quý vị không chỉ là điện thoại của hải thành hai mươi sáu blc
Điểm nóng về các đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn mà các điểm tụ điểm mua bán lẻ ma túy trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Cũng đang khiến cho dư luận bức xúc và gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào ngày hôm qua 27 tháng 3, tại bản Mai Thuận, xã Cỏ Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mai Sơn đã phá thành công tụ điểm ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ hơn 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Và lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng để hoàn tất hồ sơ thủ tục để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Các đối tượng bị bắt là Vì Văn Trương sinh năm 1992, trú tại bản Hin Thuội và Ly Thị Nánh sinh năm 1977, trú tại bản Mai Thuận, xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Được biết, đây là một trong những tụ điểm ma túy phức tạp nhất trên địa bàn huyện Mai Sơn.
Mắt lực lượng chức năng, nhà của đối tượng Nếnh được xây kiên cố với hai lớp hàng rào B40 và ma túy được chia ra để cất giấu ở nhiều vị trí xung quanh nhà.
Mỗi khi các con nghiện đến giao dịch lại có người cảnh giới bên ngoài, nên để bắt được đối tượng, lực lượng công an đã gặp phải rất nhiều khó khăn.
các đối tượng bị bắt là vy văn trương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai chú tại bản hiên thuội và ly thị nánh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy chú tại bản mai sơn

Dư luận nhân dân. Công an thành phố Vinh, Nghệ An cho biết hiện đang tiến hành hoàn thiện hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hành vi tàng trữ 2 bánh heroin của đối tượng Ngô Thị Xoan, trú tại khối 15 phường Cửa Nam, thành phố Vinh, Nghệ An, là một trong những đối tượng có nhiều hoạt động phạm tội về ma túy nguy hiểm trên địa bàn. Sau một thời gian theo dõi, khoảng 11 giờ 30 phút ngày 21 tháng 3, tại khu vực khối 2 phường Cửa Nam, thành phố Vinh, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Ngô Thị Xoan đang có hành vi tàng trữ một bánh heroin.
Tiếp tục khám xét tại nhà của đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm một bánh heroin được đối tượng bỏ trong thùng xốp và giấu ở góc nhà.
Tại cơ quan điều tra, Ngô Thị Xoan đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và tối ngày hôm qua, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã lập biên bản thu.
Giữ một khối lượng lớn bình khí cười ở quán cà phê tại địa chỉ số 50A phố Đào Duy Từ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 4 bình khí ngoài vỏ có ghi chữ là khí N2O, tương đương với 320 kg khí, 38 quả bóng cao su chưa bơm khí, 130 bao hương liệu dùng để hút shisha và một bình nhỏ dùng để bơm khí vào bóng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Võ Quang Huy Nhật, chủ quán chưa xuất trình được giấy tờ liên quan đến số hàng trên.
Theo lãnh đạo đội quản lý thị trường số 1, chủ quán không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc nên đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng nói trên.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân tử vong của cô gái trong dãy nhà trọ ở đường số 1 khu phố 2, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, cũng như là lấy lời khai của các nhân chứng, trích xuất camera để truy tìm hung thủ.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 3, nhiều người nghe tiếng hô hoáng.
Khi kiểm tra thì phát hiện cô gái khoảng 25 tuổi nằm bất động ở cầu thang nhà trọ, người bê bết máu.
Thời điểm này, một nam thanh niên cầm dao bỏ chạy từ nhà trọ ra.
Nhiều người truy đuổi nhưng bất thành, cô gái được đưa đi cấp cứu ngay sau đó nhưng đã tử vong.
Theo người dân, đầu giờ chiều cùng ngày, họ thấy thanh niên chạy xe máy đến nhà trọ gọi cô gái nhưng không được mở cửa.
Sau đó nam thanh niên đập phá cửa phòng.
Khi lực lượng bảo vệ dân phố có mặt, người này không quậy phá nữa nên tổ bảo vệ dân phố ra về.
Ít phút sau thì xảy ra sự việc.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa mở phiên tòa lưu động xét xử vụ án giết người và cố ý gây thương tích.
Đối với bị cáo La Hữu Nghĩa, trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 11 tháng 9 năm 2016, sau khi đi đám cưới về.
Nghĩa cùng một số người bạn và Lê Hoàng Đô cùng nhậu tại nhà anh Nguyễn Chiêu Linh.
Lúc này Lê Thanh Tuyền đến kêu em ruột là Lê Hoàng Đô đi về thì xảy ra cự cãi với Nghĩa.
Trong lúc tức giận, Nghĩa vào nhà lấy kéo chạy ra đâm Tuyền và Đô nhiều nhát.
Hậu quả khiến Tuyền tử vong trên đường đi cấp cứu và Đô bị thương nặng.
Căn cứ vào tình tiết vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nghĩa 23 năm tù giam.
Và buộc bồi thường 171 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá một ổ nhóm đánh.
Bạc bằng hình thức đá gà với số tiền gần 100 triệu đồng.
Hai mươi đối tượng trong ổ nhóm cũng đã bị bắt giữ.
Chủ sới gà là Đỗ Văn Thái ở xã Hưng Long, huyện Yên Lập.
Cùng một số đối tượng khác đứng ra tổ chức đánh bạc ngay tại nhà riêng.
Ở khu Thung Bằng, xã Hưng Long, huyện Yên Lập.
Khi bị phát hiện bắt quả tang, một số đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Cơ quan công an đã bắt giữ 20 đối tượng, đồng thời thu giữ tại hiện trường 14 con gà chọi.
Xe máy và gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai với mỗi chủ gà khi vào sới chơi.
Và những ai vào xem đá gà phải nộp tiền cho chủ sới.
Ngoài ra, chủ sới còn được hưởng 10% tiền thắng cuộc.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Cùng với sự xuất hiện của biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hoàng Đức Thanh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 15 trên 1C.
Tổ 13 khu phố 2, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Theo quyết định truy nã số 35 ngày ba tháng 6 năm 2013.
Đối tượng Nguyễn Thị Huyền, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại 33 trên.
Ấp 1, xã Phú Ngọc, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Theo quyết định truy nã số 28 ngày bốn tháng 9 năm 2000.
Cũng phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Thạch Thi Em, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại khu vực 1, khóm 1, thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin.
Về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ vào 2 ngày tới trời mây thay đổi.
Đêm có mưa nhỏ và sương mù vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Nên nhiệt độ tăng, giao động từ 17 đến 28 độ.
Sang ngày 31 trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng khả năng có tố lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong cơn dông, nên nhiệt độ giảm tại phía đông nam khu vực, trời sẽ chuyển lạnh.
Phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới, mưa sẽ giảm cùng nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Lúc này về đêm và sáng trời sẽ chỉ còn lạnh.
Đến trưa chiều đôi lúc có nắng, nhiệt độ tăng lên dao động từ 24 đến 27 độ.
Trong ngày mai và từ 26 đến 29 độ trong ngày thứ năm giữa tuần.
Đáng lưu ý là đến khoảng ngày 31 tháng 3, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường.
Thời tiết trên khu vực sẽ có chuyển biến.
với mưa rào và rông xuất hiện nhiều nơi cùng nền nhiệt độ giảm trở lại.
Người dân cần hết sức đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Như là tố, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mưa rông có xu hướng giảm nhanh.
Trong 2 ngày tới, cùng nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Sau đó từ khoảng chiều tối và đêm ngày 31, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc hoạt động mạnh dần.
Trên khu vực trời nhiều khả năng lại xuất hiện trở lại những cơn mưa rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 20 đến 29 độ.
Trong khi đó, khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ phổ biến có mưa vài nơi.
Trong hôm nay và ngày mai.
Sau đó sang ngày 30 và ngày 31, do ảnh hưởng của những nhiễu động từ biển tạt vào.
Mưa rào và rông xuất hiện dưới diện giải rác và khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Đặc biệt là tại vùng tiếp giáp biển, nhiệt độ ngày đêm từ 21 đến 31 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, mặc dù rãnh áp thấp tại.
Phía Nam đang có xu hướng hình thành và hoạt động mạnh hơn, nhưng thời tiết vẫn chưa có nhiều ảnh hưởng.
Cụ thể là về đêm và sáng, do ảnh hưởng của địa hình, nhiệt độ sẽ giảm khoảng từ 18 đến 21 độ.
Ban ngày có nắng, nhiệt độ sẽ tăng lên từ 29 đến 32 độ.
Đến với khu vực Nam Bộ, thời tiết cũng chưa có nhiều biến đổi.
Trong đêm nay, nhiệt độ sẽ giao động từ 22 đến 25 độ.
Sau đó từ khoảng 10 giờ, nền nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Cao nhất trong khoảng từ 13 giờ.
Trưa đến 16 giờ chiều sẽ đạt mức từ 32 đến 34 độ.
Riêng miền Đông của Nam Bộ còn lên cao đến trên 35 độ.
Trời nắng và nóng.
Tuy nhiên, bắt đầu từ khoảng chiều tối và đêm ngày 29 và ngày 30.
Khu vực có khả năng tăng mưa rông hơn dưới diện giải rác.
Nền nhiệt độ có xu hướng giảm từ ngày thứ năm, trời sẽ bớt oi và nóng.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.